Kể từ ngày hôm nay 23 tháng 11, hệ thống miễn giảm hoàn không thu thuế, xử lý tiền thuế nộp thừa điện tử.
Chính thức được ngành hải quan triển khai trên toàn quốc.
Việc triển khai hệ thống miễn giảm hoàn không thu thuế, xử lý tiền thuế nộp thừa điện tử trên toàn quốc.
Sẽ góp phần đẩy nhanh công tác xử lý miễn giảm hoàn thuế chính xác tại các đơn vị trực tiếp thực hiện nghiệp vụ.
Bên cạnh đó, hệ thống cũng giảm thời gian xử lý nghiệp vụ hải quan theo hướng tự động xác định tờ khai có hàng hóa tạm nhập tái xuất.